Cường độ mưa cũng giảm đáng kể. Hơi ẩm từ những cơn mưa khiến cho không khí ngoài trời vẫn còn đang se se lạnh với mức nhiệt chỉ khoảng là 21.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh cùng với trường gió đông nam sẽ suy yếu, vì thế ở Bắc Bộ chỉ còn có mây nhiều vào buổi sáng.
Đến trưa chiều giảm mây, trời chuyển nắng với nhiệt độ tăng lên mức là 28 cho tới 30 độ.
Dự báo khoảng chiều và đêm mai 26 tháng 10 sẽ lại có thêm một đợt gió mùa đông bắc ảnh hưởng.
Và nhiều khả năng từ đêm mai, miền Bắc trời sẽ chuyển lạnh, vùng núi trời trở rét trở lại.
Với khu vực miền Trung trong hôm nay, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới Quảng Ngãi được dự báo chỉ có mưa ở vài nơi.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ trong ngày hôm nay cũng tăng nhẹ lên ngưỡng là 30 cho tới 33 độ.
Với các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ, từ Bình Định trở vào cho tới Bình Thuận, do ảnh hưởng của rìa phía Bắc dãy ngắp thấp kết hợp với các nhiễu động từ biển vào.
Vì thế trong ngày hôm nay khu vực này vẫn còn có mưa rào và rông rải rác.
Thậm chí khu vực từ Ninh Thuận trở vào đến Bình Thuận có khả năng xuất hiện những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và nhiệt độ không cao, chỉ trong khoảng là 29 cho tới 31 độ.
Cũng chịu tác động của dãy ngắp thấp có trục 8 cho đến 10 độ vĩ Bắc và nhiễu động gió đông thổi hơi ẩm từ biển vào.
Vì thế trong ngày hôm nay, khu vực Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi, có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Có mưa nhiều nên nền nhiệt độ cũng không cao, chỉ trong khoảng là 31 ba mươi hai độ đối với các tỉnh miền Đông Nam Bộ và 30 ba mươi một độ đối với các tỉnh miền Tây.
Trong khi đó, ở khu vực Tây Nguyên không chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp và gió đông nên trong ngày hôm nay trời không mưa, nắng giáo, nên nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ giao động trong khoảng là 29 cho.
Trên biển, do ảnh hưởng của dãy ngắp thấp đang hoạt động ở vùng biển phía Nam nên hôm nay, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Vùng biển từ Bình Định trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang cũng như là vùng Vịnh Thái Lan được dự báo tiếp tục có thời tiết xấu.
Trời có mưa rào và rông, tầm nhìn xa giảm thấp chỉ từ 4 đến 10 km. Trong cơn rông có thể kèm theo lúc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm. Vì thế các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này thì cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.